Theo thông tin trên cổng thông tin điện tử tỉnh Thái Bình, Thường trực Tỉnh ủy Thái Bình vừa họp với đại diện công an tỉnh.
Viện Kiểm sát Nhân dân và Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình để nghe báo cáo về vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ xảy ra tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Trong đó, ông Nguyễn Văn Điều, Ủy viên Ban Thường vụ, trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Thái Bình.
Là người liên quan trực tiếp đến tai nạn.
Thường trực Tỉnh ủy sẽ thảo luận và báo cáo Ban Thường vụ xem xét các biện pháp kỷ luật.
Một cách nghiêm khắc đối với ông Điều theo quy định của Đảng để báo cáo Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét xử lý kỷ luật theo thẩm quyền.
Trước đó ngày 27 tháng 5, Công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Khi tham gia giao thông đường bộ xảy ra vào ngày 8 tháng 5 tại đường Trần Thủ Độ, phường Tiền Phong.
Đây là vụ tai nạn giao thông làm một người chết và hai người bị thương.
Ô tô sau khi gây tai nạn tiếp tục di chuyển khoảng 3 km đâm vào một cổng sắt rồi mới dừng lại.
Người dân đuổi theo ô tô gây tai nạn thì nhận ra lái xe giống ông Nguyễn Văn Điều.
Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy Thái Bình.